Chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, thành phố Hải Phòng đã dành hơn 100 tỷ đồng từ ngân sách.
Để tặng quà cho các gia đình chính sách, người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, tăng gần 18% so với Tết Bính Thân 2018.
Theo đó, thành phố Hải Phòng trao 49.800 phần quà Tết trị giá 74,7 tỷ đồng tặng các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh, gia đình có công với nước, người tham gia kháng chiến bị nhiễm chất độc da cam.
Gia đình chính sách tiêu biểu và 4 trung tâm điều dưỡng thương binh nặng.
Khi mà thành phố phát triển, kinh tế phát triển thì quay trở lại phục vụ dân sinh.
Và trong cái phục vụ dân sinh đấy thì Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố luôn luôn thể hiện lòng biết ơn.
Tri ân đối với các đối tượng chính sách, các gia đình chính sách, những người có công và các hộ nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Thành phố cũng dành 21.534 tỷ đồng quà Tết tặng 15.953 hộ nghèo và 14.592 hộ cận nghèo trên địa bàn, dành 1.240.
Bốn tỷ đồng tặng quà Tết những người thuộc diện bảo trợ xã hội.
Trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang được nuôi dưỡng tập trung.
Các cơ sở đơn vị có người hiện đang điều trị chăm sóc tại các trung tâm nuôi dưỡng bảo trợ xã hội.
Làng nuôi dạy trẻ em mồ côi, trung tâm giáo dục lao động xã hội trên địa bàn thành phố được đón Tết ấm no.